Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã khai mạc kỳ họp thứ 15 khóa 15.
Sự phiên khai mạc có Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ dự phát biểu.
6 tháng đầu năm, thành phố Hà Nội đã thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện đặc biệt khó khăn.
Chưa từng có tiền lệ, song với tinh thần chống dịch như chống giặc và chống trì trệ như chống dịch.
Thu ngân sách của thành phố vẫn cơ bản được bảo đảm đạt trên 143.000 tỷ đồng, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2019.
Tổng sản phẩm tăng 3,39%. Nhiệm vụ 6 tháng cuối năm sẽ còn nhiều khó khăn.
Song thành phố đạt mục tiêu tổng sản phẩm trên địa bàn đạt 5,9.
Tại kỳ họp này, các đại biểu thảo luận về những phương hướng giải pháp phục hồi phát triển nhanh kinh tế thủ đô.
Nhiều nghị quyết chuyên đề có tác động lớn đến đời sống dân sinh cũng sẽ được xem xét thông qua.
Trong đó có quy định mức thu đối với giáo dục mầm non, phổ thông công lập.
Mức hỗ trợ cán bộ công chức, người hoạt động trong chuyên trách cấp xã phải nghỉ việc.
Ghi nhận những cố gắng, nỗ lực vượt qua khó khăn do đại dịch COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị thành phố thực hiện quyết tâm cao nhất để hoàn thành mục tiêu đề ra.
Đồng thời nhấn mạnh cần tận dụng tốt cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù trong nghị quyết 115 của Quốc hội.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 để phát triển nhanh hơn, bền vững hơn.
Đóng góp nhiều hơn vào kết quả chung của cả nước.
Hội đồng Nhân dân thành phố cần phối hợp hiệu quả với các cấp, các ngành, đánh giá toàn diện khách quan về tình hình.
Kết quả đạt được trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 16.
Đồng thời xây dựng được các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đáp ứng yêu cầu phát triển thủ đô.